phần là tôi cũng muốn quay thành tích là cũng có nhiều bạn gái nhiều phụ nữ theo đuổi

cũng bảo là có nhờ công an xóa rút với cả bảo tôi chuyển tiền
Cùng với đó, Quyết còn lừa bị hại là bản thân có quen cơ quan công an, sẽ nhờ công an gỡ các video này. Vì tin tưởng, nạn nhân đã gửi cho đối tượng 90 triệu đồng. Ban đầu em dọa nạn nhân, tại vì em và nạn nhân là chơi thân với nhau ấy. Đấy, từ khi mà nhận được tiền của nạn nhân thì bắt đầu em mới cảm thấy là cái việc đấy nó mang lại tiền cho mình. Thì đấy, em sẽ lại nói chuyện với nạn nhân nhiều hơn về cái vấn đề đấy. Em chỉ nghĩ ra cái cách là nói cho nạn nhân biết là em có quen công an để nạn nhân chuyển tiền cho em. Tuy nhiên, để các đối tượng thực hiện được hành vi trong vụ việc này cũng do chính nạn nhân vì khoe khoang nên đã gửi các video nhạy cảm của mình cho kẻ xấu. Tôi cũng một phần tin tưởng bởi vì đấy cũng là bạn, với cả một phần là tôi cũng muốn khoe thành tích là cũng có nhiều bạn gái, nhiều phụ nữ theo đuổi. Thế nên là tôi mới có gửi các clip, các video, cũng bảo là có nhờ công an xóa giúp, với cả bảo tôi chuyển tiền thì một phần trong clip đấy cũng có tôi với clip tôi, thế tôi cũng bốc đồng quá.
Khi mà biết mình đã bị lừa thì tôi đã lên cơ quan công an trình báo.
Đây không phải là những vụ việc đầu tiên mà chúng tôi phát hiện trên địa bàn huyện Đông Anh.
Trong thời gian gần đây là chúng tôi đã tiếp nhận rất nhiều những vụ việc liên quan đến những mối quan hệ thân thiết.
Từ đó thì các đối tượng là đã đăng hình ảnh nhạy cảm của nạn nhân lên để nhất là chiếm đoạt tài sản.
Hai là đe dọa đến tinh thần của các nạn nhân.
Ngoài việc các đối tượng đăng hình ảnh và gửi các video lên trên mạng xã hội để tống tiền người dân.
Thì còn rất nhiều các thủ đoạn khác lừa đảo đối với người dân ở trên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Khuyến cáo người dân là hãy cảnh giác trong quá trình sử dụng các thông tin trên mạng xã hội.
Để tránh rủi ro cho bản thân, lực lượng công an khuyến cáo người dân không nên tự mình quay lại các video.
Hình ảnh nhạy cảm của bản thân hoặc không để người khác có được những hình ảnh, video nhạy cảm của mình vì bất cứ mục đích gì.
Nếu bị cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn trên.
Hãy báo ngay đến cơ quan công an để kịp thời ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đang công tác tại khoa kiểm soát nhiễm khuẩn Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng.
Đối tượng Hoàng Thanh Ngàn, trú tại phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng tạm giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự nhận được tin báo của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng.
Về việc tủ đồ cá nhân của một điều dưỡng khoa kiểm soát nhiễm khuẩn đã bị cậy phá.
Và mất đi tài sản giá trị 65 triệu đồng cùng với một lắc vàng tây trị giá.

Qua điều tra, kết quả ban đầu xác định vào tối ngày 19 tháng 9 năm 2000.
Hoàng Thanh Ngân, cán bộ công tác cùng khoa với điều dưỡng nói trên.
Đã đến khoa để cậy phá và lấy đi số tài sản nói trên.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát giao thông công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Đã vừa nhanh chóng xác minh làm rõ được một nhóm chạy xe mô tô độ chế.
Gây mất an toàn giao thông trên địa bàn vào rạng sáng ngày 24.
Công an huyện Crong Park đã nhanh chóng tổ chức xác minh.
Và làm rõ 4 trường hợp tham gia vụ việc trên đưa về cơ quan công an.
Bước đầu 4 trường hợp này khai nhận tên là Nguyễn Quốc Công, Nguyễn Quang Huy.
Cùng chú tại huyện Crong Park và hai em học sinh đang học tại trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Tại thời điểm kiểm tra, Công và Huy không có giấy phép lái xe.
Và các xe mô tô này đều được độ chế, móc bô và có xe còn tháo cả biển số.
Hiện công an huyện Crong Park đang tạm giữ phương tiện, lập biên bản xử lý hành chính theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng với tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Thanh Minh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại khu 1, xã Khải Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Dương Văn Mạnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Quang Ngọc, xã Vạn Thắng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hà Đông, Hà Nội.
Là đối tượng Hán Đức Long, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ. Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.